Tổng cục Thống kê Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 8 năm 2018 tăng 0,45% so với tháng trước. Trong đó có 10 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá tăng so với tháng trước.
Theo đó, trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính, có 10 nhóm tăng như nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống có tăng 0,87%, nhóm lương thực tăng nhẹ 0,1%, nhóm giáo dục tăng 0,46%, nhóm nhà ở, vật liệu và xây dựng tăng 0,44%, nhóm văn hóa, giải trí và du lịch tăng 0,19%, nhóm giao thông tăng 0,13%, nhóm đồ uống và thuốc lá tăng.
0,11%.
Nhóm may mặc, mũ nón, giày dép và thiết bị, đồ dùng gia đình cùng tăng 0,1%. Nhóm thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,02%, hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,13%. Riêng nhóm bưu chính viễn thông giảm 0,
Tổng cục Thống kê cũng cho biết lạm phát cơ bản tháng 8 năm 2018 tăng 0,22% so với tháng trước và tăng 1,54% so với cùng kỳ năm trước. Lạm phát cơ bản bình quân 8 tháng năm.
tổng cục thống kê cũng cho biết làm phát cơ bản tháng tám năm hai nghìn mười tám tăng một ba mươi tám so với cùng kỳ năm trước làm phát cơ bản tháng tám năm hai nghìn mười bảy